Vực phổ biến là từ 34 cho tới 39 độ. Phần còn lại, các tỉnh từ Đà Nẵng vào đến Ninh Thuận, trạng thái thời tiết khắc nghiệt, nắng nóng khô hạn tiếp tục duy trì, khô hạn tiếp tục kéo dài trong 2 ngày tới.
Ban ngày trời có nắng nóng với mức nhiệt độ từ 35 đến 38 độ.
Riêng Khánh Hòa và Bình Thuận, nhiệt độ trưa chiều giảm nhẹ hơn, tuy nhiên thời tiết tiếp tục không mưa và nắng nhiều.
Sang ngày 12 và ngày 13, nắng nóng có xu hướng giảm nhẹ tại miền Trung, mức nhiệt độ cao nhất ngày dự báo chỉ khoảng từ 35 cho tới 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Từ ngày 11 đến ngày 13 trời mây thay đổi, ngày nắng.
Riêng ngày 12, ngày 13, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ là từ 31 đến 33 độ.
Khu vực Nam Bộ, nên nhiệt độ tại đây hầu như ít biến đổi.
Về đêm trời sẽ mát mẻ, đến trưa chiều nhiệt độ phổ biến trong ngưỡng từ 32 đến 34 độ, riêng miền Đông Nam Bộ xấp xỉ ngưỡng 35 độ.
Chiều tối ngày 12 và tối ngày 13, gió mùa Tây Nam có biểu hiện hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa dông có khả năng tăng đều về diện và lượng. Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.